Những năm qua, Thanh Hà đã tập trung khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương để thành lập và phát triển hàng trăm mô hình kinh tế nông nghiệp, nhất là các mô hình trồng trọt giúp cho người dân ổn định đời sống kinh tế.
Đặc biệt, nơi đây chính là quê hương của cây vải tổ có tuổi đời gần 200 năm.
Từ cây vải tổ, biết bao cây vải đã được nhân giống, đem lại cho người nông dân cuộc sống ổn định, khấm khá hơn. Đây là trang trại giống cây trồng trên diện tích của gia đình chị Nguyễn Thị Huyền tại thôn Khánh Mậu, xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Trong thời chiến, oải hương cũng là một loại cây phổ biến trong vườn cảnh.
Oải hương còn được gói trong những túi thơm để chống những con nhậy cắn quần áo và tạo nên mùi thơm cho căn phòng.
Oải hương cũng được dùng làm thuốc an thần và cả chất kháng khuẩn.
Oải hương có tính sát trùng mạnh, giúp làm lành vết thương, vết phỏng.
Được dùng nhiều trong Thế chiến thứ nhất và thứ hai.
Oải hương là một trong những loài thảo mộc thiêng liêng giữa mùa hè.
Thời kỳ ra hoa.
Là từ tháng 6 đến tháng 8.
Giống hoa oải hương phù hợp để trồng tại Việt Nam có nguồn gốc từ Bắc Phi.
Lavender Spanish là giống rất khó để làm khô.
Giống này chỉ được dùng trong trưng bày, trang trí nhà cửa bởi sắc tím và hương thơm quyến rũ của nó.